Tại Hà Nội, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã khai trương hệ thống.
Hội nghị trực tuyến toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và triển khai nhiệm vụ trọng tâm công tác mặt trận đến hết năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam dự và phát biểu tại hội nghị.
Phát biểu tại lễ khai trương, đồng chí Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh, hệ thống hội nghị trực tuyến ra đời.
Nhằm đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ của công tác mặt trận hiệu quả hơn, nhất là việc kịp thời nắm tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Truyền đạt các chủ trương chính sách của Đảng, của nhà nước tới các tầng lớp nhân dân một cách thiết thực nhất.
Qua đó tăng cường sự gắn bó, phối hợp công tác giữa các cơ quan trung ương và địa phương một cách hiệu quả.
Về nhiệm vụ trọng tâm trong công tác mặt trận đến hết năm 2019, đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị mặt trận các cấp cần tập trung tổ chức tốt.
Tháng cao điểm vì người nghèo và hưởng ứng chương trình Cả nước chung tay vì người nghèo năm 2019.
Tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Xây dựng báo cáo tại kỳ họp Hội đồng Nhân dân các cấp và cùng Trung ương theo dõi, đôn đốc, giám sát việc xử lý, giải quyết và trả lời các ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân.